Thưa quý vị và các bạn, ngày 23 tháng 1 năm 2018, một công dân của xã Đinh Lạc, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng biến mất không rõ lý do.
Nhiều ngày sau đó, gia đình và cơ quan công an đã dốc sức tìm kiếm, song không có kết quả.
Nhiều thông tin trái chiều về nguyên nhân biến mất của nạn nhân đã nhanh chóng lan ra khắp huyện, khiến người dân ở đây vô cùng hoang mang, lo sợ.
Tâm lý bất an của người dân đã làm gia tăng áp lực lên cơ quan điều tra bên cạnh việc phải tìm ra hành tung người mất tích.
Vậy lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng sẽ phải làm những gì để tìm ra nguyên nhân thực sự đằng sau sự biến mất bí ẩn của nạn nhân và trả lại cuộc sống bình yên cho nhân dân?
Câu trả lời sẽ có trong chương trình Hành trình phá án của chúng tôi ngay sau đây.
Mà nó liên canh liên cư cũng tìm nhưng mà tìm không thấy gì cả.
Sau 24 giờ tìm kiếm liên tục nhưng không có kết quả, công an huyện Di Linh nhận định.
Việc biến mất của Võ Thành Tuấn có những dấu hiệu không bình thường.
Không loại trừ khả năng anh Tuấn đang bị khống chế, bắt giữ, thậm chí đã bị sát hại. Khu 9 thị trấn Di Linh. Tôi đã cử trinh sát đồng chí xuống.
Có nhiều khả năng đây là một vụ án mạng mà cũng chưa rõ được tung tích của nạn nhân. Công an huyện Di Linh lập tức báo cáo sự việc lên công an tỉnh Lâm Đồng.
Và đề nghị phối hợp điều tra làm sáng tỏ sự việc anh Võ Thành Tuấn mất tích.
Từ nghi vấn trên.
Cơ quan điều tra nhanh chóng bắt tay vào xác minh danh tính của người mất tích.
Theo đó, Võ Thành Tuấn sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Lạc 1.
Xã Đinh Lạc, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Tuấn đã lập gia đình và có một con trai nhỏ.
Gia đình Tuấn sống bằng nghề bán cà phê và cho vay nặng lãi.
Nhận định việc hành nghề cho vay lãi của Tuấn là phức tạp.
Nên cơ quan điều tra tập trung ra soát, xác minh các mối quan hệ làm ăn của Tuấn.
Trong lúc các trinh sát đang tiến hành khoanh vùng các mối quan hệ làm ăn kinh tế của Võ Thành Tuấn.
Thì lại có một thông tin anh Tuấn bỏ lên Sài Gòn cùng bạn gái.
Không bỏ qua bất kỳ một manh mối nào dù là nhỏ nhất trong quá trình điều tra.
Hơn nữa, anh Tuấn lại là người có điều kiện kinh tế.
Nên cơ quan điều tra đã cử trinh sát điều tra theo hướng này.
Sau một quá trình giả soát khẩn trương.
Mũi điều tra các mối quan hệ làm ăn kinh tế.
Của nạn nhân khẳng định anh Tuấn không có quan hệ làm ăn bên ngoài huyện Di Linh.
Tuy nhiên, các mối quan hệ làm ăn của Tuấn trong thị trấn Di Linh.
Và đặc biệt ở xã Đình Lạc lại dày đặc và khá phức tạp.
Số đối tượng làm ăn giao dịch với Tuấn rất đông và đủ mọi thành phần.
Nhiều người trong số đó đã rời khỏi địa phương trước và trong thời gian anh Tuấn mất tích.
Nên cần có thêm thời gian để xác minh.
Về đối tượng này. Huy là cái đối tượng cho vay, nhưng mà anh Tuấn này chỉ cho vay trong khu vực xã Liên Lạc, không cho vay xã ngoài.
Từ đặc thù vậy, chúng tôi nhận định là mối quan hệ thù ngoài.
Mâu thuẫn ngoài với đối tượng ngoài là không có.
Từ trước đến nay thì riêng chỗ nạn nhân Tuấn này.
Tại địa phương thì là thông qua nắm tình hình thì xác định.
Anh Tuấn này thì là tại địa phương là không cấu kết với đối tượng ở ngoài.
Chỉ chơi xung quanh khu vực xã địa phương thôi.
Nên khi mà anh Tuấn mất tích.
thì chúng tôi sẽ không có kết với đối tượng ở ngoài
tôi nhận định là chỉ trong khu vực địa phương
Chứ không thể mà mâu thuẫn bên ngoài được.
Giữa lúc này, tại địa phương lại rộ lên nguồn tin.
Anh Võ Thành Tuấn trước đây có mâu thuẫn với một nhóm người.
Và nay bị chúng trả thù.
Tiếp nhận nguồn thông tin trên, cơ quan điều tra cũng không loại trừ.
Vì thực tế trong quá khứ anh Tuấn từng có một tiền án.
về tội gây dối trật tự công cập

Ngay lập tức những đối tượng thuộc diện này được mời lên cơ quan điều tra.
Để trình bày về thời gian biểu trong các ngày 23 và 24 tháng 1 năm 2000.
Tất cả những đối tượng từng có mâu thuẫn với Tuấn.
Đều khai báo rành giọt về thời gian biểu của mình.
Cơ quan điều tra tiến hành xác minh lời khai của số đối tượng trên.
Thì không phát hiện dấu hiệu khả nghi.
Về các mối quan hệ xã hội là ban đầu cũng đặt ra.
Nhưng mà nói chung là nó.
Không có nhiều.
Thực sự là không có nhiều.
Cùng lúc này, hướng điều tra tập trung vào mối quan hệ tình cảm của nạn nhân.
Cũng cho biết không tìm được manh mối hay tài liệu nào.
Thể hiện anh Tuấn có quan hệ ngoài hôn nhân.
Bên cạnh đó, gia đình ông Võ Thành Trọng cũng khẳng định.
Khi rời khỏi nhà, anh Tuấn không mang theo thêm tài khoản nào.
Có giá trị lớn ngoài chiếc xe máy và chiếc điện thoại iPhone.
Với kết quả trên thì hai trong số ba hướng điều tra chủ chốt.
Đã bị loại khỏi kế hoạch điều tra của ban chuyên án.
Hy vọng còn lại lúc này tập trung vào kết quả giả soát.
Xác minh số đối tượng có quan hệ làm ăn kinh tế.
Đối với anh Võ Thành Tuấn.
Sau khi giả soát thận trọng, cơ quan điều tra đã khoanh vùng được.
Một số đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn, nhất là Trần Quốc Vũ.
Thông tin mà nắm được là Tuấn là có cho Vũ vay là 90 triệu.
Và quá trình đó là vay thì Vũ đã trả được nhiều lần rồi.
Thì đến cái thời điểm hiện tại này thì chỉ còn nợ lại 15 triệu thôi.
Nhưng mà theo thông tin nắm là chỗ gia đình ông Trọng và Tuấn này.
Là giữ cái giấy vay mượn 90 triệu đó và không trả.
Thì tên Vũ này thì có nhiều lần là có yêu cầu là viết lại giấy.
Bởi vì chỉ còn nợ lại 15 triệu thôi.
Nhưng mà chỗ nhà ông Trọng với Tuấn là không cho.
Và trong quá trình đó thì theo nắm thông tin.
Thì xác định là Vũ và Tuấn là trước đây là sống chung với nhau từ nhỏ đến lớn.
Và trong thời gian gần khi nhất đây thì Vũ với Tuấn là thường xuyên gọi điện thoại.
Và cãi chửi nhau và hăm he đe dọa giết nhau.
Trần Quốc Vũ là đối tượng trong diện quản lý của công an huyện Di Linh.
Từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Và tiền sự về tội xâm hại đến sức khỏe của người khác.
Vũ sinh năm 1987 tại huyện Di Linh, Lâm Đồng.
Vũ lập gia đình và có một con trai.
Nhưng hiện tại hai vợ chồng sống ly thân.
Vũ không có công ăn việc làm ổn định.
Thu nhập chính chỉ dựa vào mấy hectare cây cà phê của bố mẹ ruột.
Theo các trinh sát thì ngày 23 tháng 1 năm 2018.
Vũ có khoảng thời gian vắng mặt tại địa phương.
Vì vậy anh này lập tức được cơ quan điều tra mời lên.
Để lấy lời khai về thời gian biểu trong ngày 23 tháng 1.
Tại cơ quan điều tra, Trần Quốc Vũ khai nhận.
Ngày 23 tháng 1, Vũ ngủ tại nhà đến hơn 11 giờ trưa mới dậy.
Sau đó Vũ bắt xe từ Di Linh lên Đà Lạt thăm con trai đang sống cùng vợ.
Nhưng không gặp được.
Sau đó Vũ ra Hồ Xuân Hương hóng gió một lúc rồi lại bắt xe về lại Di Linh.

Nhưng mà không có thừa nhận việc là Tuấn có vào đây gặp.
Sau khi mà chúng tôi làm việc với đối tượng Vũ xong.
Thì chúng tôi thấy không có một căn cứ nào để giữ đối tượng Vũ này.
Đó chúng tôi phải buộc phải cho cụ về.
Cơ quan điều tra sau đó vẫn bố trí lực lượng xác minh.
Lời khai của Vũ.
Đồng thời dõi theo diễn biến tâm lý.
Cũng như di biến động của đối tượng.
Trong khi quá trình trinh sát vẫn đang diễn ra.
Thì cơ quan điều tra lại tiếp nhận được một đoạn hình ảnh.
Trích xuất từ camera an ninh.
Của một hộ dân sinh sống gần nhà nạn nhân Võ Thành Tuấn.
Trong quá trình xác minh.
Thì trinh sát của phòng cảnh sát hình sự.
Với công an huyện Di Linh.
Có thu thập được một số cái hình ảnh.

Để giải đáp cho nghi vấn trên.
Cơ quan điều tra tiếp tục bổ sung lực lượng.
Tiến hành giả soát kỹ lưỡng lại toàn bộ số camera an ninh.
Trên đoạn đường từ nhà nạn nhân đến nhà Trần Quốc Vũ.
Mục tiêu mà cơ quan điều tra hướng.

Điểm dừng của chiếc xe x24.
Do Võ Thành Tuấn điều khiển.
Song song với công tác trên.
Thì những người đã gặp hoặc tiếp xúc với Vũ.
Trong ngày 23 tháng 1.
Cũng được cơ quan điều tra tiếp nhận lấy lời khai.
Vợ của Vũ cho biết.
Chị đi làm nên không hay biết.
Có việc Vũ lên Đà Lạt thăm con.
cũng không thấy vũ liên lạc lại
hoặc để lại tin nhắn

và về lại di linh
Trần Quốc Vũ khai.
Anh ta bắt xe dọc đường nên không nhớ đi xe hãng nào.
Trong khi đó, em trai Trần Quốc Vũ khai nhận.
7 giờ tối ngày 23 tháng 1.
Có được Vũ điện thoại nhờ ra bến xe đón.
Và đưa về nhà riêng của Vũ.
Ở thôn Đồng Lạc.

Cái đối tượng.
Cũng đang bị.
Khủng hoảng về tình cảm.
Và có thể nói là.
Ngoài cái khủng hoảng về tình cảm.
Thì trong cũng.
Quấn tũng về kinh tế.
Đối tượng cũng hay cờ bạc.
Rồi dẫn đến vay nợ.
Của một số người mà đặc biệt trong đó có.
Là anh Tuấn này.
Ngoại trừ một vài tình tiết.
Chưa được làm sáng tỏ thì cho đến lúc này cơ quan điều tra chưa có tài liệu nào thuyết phục.
Nhằm chứng minh Trần Quốc Vũ có liên quan đến sự biến mất của anh Võ Thành Tuấn.
Đã 5 ngày trôi qua kể từ khi anh Võ Thành Tuấn rời khỏi nhà.
Dù gia đình và cơ quan điều tra không ngừng tìm kiếm, song vẫn không có thêm thông tin gì.
Nhiều nghi vấn được đặt ra sau sự biến mất của Võ Thành Tuấn đã được ban chuyên án điều tra xác minh.
Nhưng các đầu mối đều vụt sáng rồi tắt lịm giống như những ngọn nến trong đêm rông. Liên tiếp những kết.
Điều tra không mấy khả quan đã khiến những người thân của nạn nhân mỗi lúc thêm tuyệt vọng.
Người dân xã Đinh Lạc và các vùng lân cận bắt đầu hoang mang lo lắng về tình hình an ninh trật.

Một vùng đất mà xưa nay hiếm khi xảy ra những vụ việc nghiêm trọng như lần này.
Dư luận quần chúng nhân dân làm gia tăng áp lực lên cơ quan điều tra.
Khiến cho thành viên ban chuyên án lúc nào cũng như đang ngồi trên đống lửa.
Dù được xác định là rất mong manh, nhưng vì vụ án đang hết dần các manh mối.
Được hy vọng là chìa khóa mở ra cánh cửa sự thật.
Việc anh Võ Thành Tuấn biến mất nên cơ quan điều tra tiếp tục dồn sức.
Trong việc ra soát hệ thống camera an ninh tại địa phương và tích cực vận động.
Thuyết phục người dân tố giác những sự việc biểu hiện bất minh.
Công tác rà soát camera an ninh dù đã được các điều tra viên kiểm tra thận trọng, tỉ mỉ.
Song vẫn không tìm thêm được hình ảnh nào có liên quan đến hành trình của Võ Thành Tuấn.
Trong chiều ngày 23 tháng 1 và những ngày tiếp sau đó.
Giữa lúc mọi hy vọng đang dần tắt đi thì một hình ảnh đã giúp các điều tra viên bừng tỉnh.
Một lần nữa thắp lên hy vọng mạnh mẽ đối với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Về việc lần ra được manh mối làm sáng tỏ nguyên nhân sự biến mất của anh Võ Thành Tuấn.
Nhưng liệu những hình ảnh trên có liên quan và hữu ích cho vụ án hay không?
Hay là như những lần trước, các manh mối cứ mở ra rồi lại nhanh chóng khép lại.
Giống như trò chơi đuổi bắt, đã bao lần làm hao tổn tâm lực của cơ quan điều tra.
Người đàn ông mặc áo đen là ai? Vì sao lại sử dụng phương tiện của anh Võ Thành Tuấn?
Có gì bên trong chiếc thùng các tông? Anh Tuấn hiện đang ở đâu? Còn hay mất?
Những câu hỏi trên sẽ có lời giải đáp trong phần tiếp theo của chương trình.
Về đặc điểm nhận dạng đối tượng qua camera ghi nhận nó cũng không rõ ràng lắm.
Có quan hệ vay nợ với anh Tuấn này.
Chúng tôi đã xác minh là trong khoảng thời gian từ trưa và đến 2 giờ chiều.
Thì bao nhiêu xe lưu thông ở trên đường? Có thể nói là rất nhiều khó khăn.
Tôi đã tổ chức tìm kiếm nhưng mà ở một khu vực vườn rẫy nó rất là rộng.
Nhiều khả năng đây là một vụ trọng án.
Thông qua tất cả camera ở trên địa bàn thì chúng tôi nhận thấy cái xe này đi về hướng Tam Bố.
Quá trình đi về hướng Tam Bố, sau đó là đi vào hướng rừng Tam Bố.
Chúng tôi có hỏi xác minh các hộ dân sống chung quanh.
Thế nhưng người ta có phát hiện là có một cái xe.
Mà thường thường á thì.
Xe đi vào trong khu vực đó là xe xấu, xe đi làm rẫy, là xe chế độ vân vân.
Thế nhưng mà hôm đó thì có một vợ chồng các anh chị đó ngồi đấy.
Và phát hiện có một cái xe rất là đẹp.
Dạng màu dạng xe Exter đấy.
Đấy, nhưng mà đeo khẩu trang và chùm.
Ở đằng trước là có một cái.
Đằng sau, đằng trước có một cái giỏ.
Và đằng sau là có một cái thùng giống dạng cát tông.
Đấy, buộc mà phóng rất nhanh. Theo hướng di.
đó là một quỷ đơn áp
Tổ chức tìm kiếm tài sản của anh Võ Thành Tuấn, đồng thời phát động quần chúng nhân dân tố giác tội phạm. Hình ảnh.
Người đàn ông mặc áo đen đi xe máy của nạn nhân cũng được sử dụng để người dân khu vực xã Tam Bố nhận diện. Sau những nỗ lực không ngừng nghỉ.
Của lực lượng điều tra thì danh tính nạn nhân cùng với tài.

Điều tra đã chia ra làm nhiều tổ. Tổ thứ nhất tiến hành rà soát tất cả các đối tượng trong hồ sơ quản lý của công an xã Tam Bố. Những hộ dân sinh sống và làm việc xung quanh khu vực rừng Tam Bố cũng nằm trong tầm ngắm của cơ quan điều tra. Song song với đó, tất cả các đối tượng trong diện nghi vấn.